Điều động, luân chuyển gắn với bố trí cán bộ chủ chốt, không phải người địa phương đã bước đầu khắc phục được biểu hiện cục bộ khép kín ở các đảng bộ, huyện, thị trấn, xã trong huyện Con Cuông.
Nhiều năm qua, Đảng bộ huyện Con Cuông đã điều động, luân chuyển một số cán bộ có thâm niên công tác, cán bộ trẻ có năng lực về giữ vị trí chủ chốt ở xã.
Cùng với việc tăng cường quản lý nhà nước đối với các hoạt động phát triển kinh tế xã hội, một số cán bộ được tăng cường về tuyến xã đã chủ động đẩy mạnh đào tạo.
Bồi dưỡng, nâng cao trình độ nhân lực, cải thiện phong cách giao tiếp, ứng xử, khơi dậy tinh thần trách nhiệm của mỗi cán bộ.
Những cán bộ này chứng minh được năng lực của mình thông qua các việc cụ thể của địa phương.
Trụ sở làm việc của Ủy ban Nhân dân xã Đôn Phục, huyện Con Cuông, tỉnh Nghệ An mới được đưa vào sử dụng cách đây không lâu.
Phong cách làm việc chuyên nghiệp của đội ngũ cán bộ xã khiến nhiều người dân hài lòng.
Giờ đây, khi đến Ủy ban xã giải quyết các thủ tục hành chính, không còn mất thời gian như trước nữa. Bộ phận một.
Thường giải quyết xong mọi giấy tờ trong một buổi.
Trước đây tôi đến làm cái hồ sơ giấy tờ thủ tục thì cũng rất cồng kềnh.
Mà đến thời điểm bây giờ, đến thời điểm này thì cũng là bên huyện điều đồng chí chủ tịch đến thì cũng là làm công việc cũng là cũng rất là hoạt bát mà cũng gọn gàng.
Được cử đến nhận nhiệm vụ tại xã Đôn Phục.
Một xã có đến 80% là người dân tộc thiểu số, kinh tế kém phát triển.
Điều mà đồng chí chủ tịch mới Lô Văn Lý lo lắng là địa phương này nổi tiếng có cách điều hành cục bộ.
Tư tưởng con ông cháu cha, họ hàng thân thích tương trợ lẫn nhau.
Hình thành nên cơ chế gia đình trị, họ hàng trị đã ngấm sâu vào tư tưởng của mỗi con người ở đây.
Làm thế nào để xóa bỏ tư tưởng này, đem lại sự công bằng cho mọi người dân là điều mà đồng chí quyết tâm thực hiện.
Trong cả bộ phận cán bộ thì hắn cũng có cái ý tưởng người dân.
Nên là mình có quan hệ với người dân thế này.
Trong quá trình thực hiện công việc thì cũng liên quan đến tình cảm chi phối.
Để làm được cái chỗ này thì đối với những người mà anh em đi tăng cường.
Làm việc phải lập ra cái kế hoạch cho mình.
Thứ hai nữa là huy động sự đồng thuận của cán bộ cấp dưới trực thuộc của mình.
Vào cuộc của tập thể lãnh đạo chẳng hạn là mình nếu mà không có sự đa số ủng hộ.
Thì tất nhiên là những cái chủ trương cũng như cái định hướng đưa ra là khó để thực hiện được.
Thực tiễn cho thấy.
Cán bộ không là người địa phương có nhiều ưu điểm và thuận lợi hơn trong công tác.
Nhất là phòng ngừa rủi ro.
Ngăn chặn được tình trạng cục bộ, người nhà, người thân, lợi ích nhóm.
Làm ảnh hưởng tới công tác cán bộ và điều hành các hoạt động kinh tế xã hội ở địa phương.
Cán bộ tại chỗ dù có khách quan, có muốn liêm khiết.
Đôi khi cũng khó thực hiện vì bị tác động bởi các mối quan hệ sẵn có.
Trong cái địa phương này thường là đi theo lối mòn cũ.
Chúng ta biết là những cái mà có thể là quan điểm ở địa phương đấy.
Thì nặng nhất về cái tính cục bộ.
Tức là cái lối cũ của chẳng hạn như trong quá trình xử lý liên quan đến lấn chiếm hành lang giao thông.
Liên quan đến đất đai khi mà đụng chạm đến quyền lợi người nhà.
Cũng như là anh em đó thì sự vào cuộc cũng như sự tham gia cũng không được theo ý của mình.
Ngoài việc thể hiện năng lực cá nhân trong quản lý và điều hành công việc.
Người lãnh đạo được tăng cường tới địa phương khác.
Còn phải là người kết nối tốt giữa các lãnh đạo và nhân viên.
Tạo nên mối quan hệ công việc có sự hỗ trợ giúp đỡ lẫn nhau.
Để thực hiện nhiệm vụ đưa kinh tế xã hội của địa phương.
Phát triển. Tranh thủ được sự ủng hộ của cán bộ, đảng viên, của nhân dân.
Đã là yếu tố quan trọng giúp những người lãnh đạo này hoàn thành trọng trách của mình.
Thời gian vừa qua cũng được sự phân công của cấp ủy huyện thì có bố trí một đồng chí chủ tịch là người của huyện vào phụ trách địa phương. Thời gian qua thì cũng đưa rất nhiều các cái chủ trương chính sách của Đảng và các cái dự án ấy đưa vào để mà xây dựng các cái cơ sở vật chất. Đồng chí thì cũng có tâm huyết, nhiệt tình, trách nhiệm với công việc. Đấy.
Đặc biệt là đồng chí là cũng chịu khó.
Mà địa bàn xã Đồng Phục thì cũng vất vả, cũng khó khăn.
Đặc biệt là tình hình dân trí cũng như là giao thông đi lại.
Nhưng mà đồng chí cũng không quản ngại khó khăn.
Nên là đồng chí cũng tích cực, đặc biệt là đi.
Các thôn bản cũng như là kiểm tra các cái rừng tận gốc.
Rồi là các cái nội dung khác nữa, đồng chí cũng có trách nhiệm cao, có tâm huyết.
Từ việc bố trí con người có sự xem xét, lựa chọn được đúng người.
Có phẩm chất, năng lực, uy tín, đủ sức gánh vác nhiệm vụ khi được giao phó.
Huyện Con Cuông đã điều chuyển cán bộ lãnh đạo chủ chốt cấp huyện.
Về các tuyến xã, dựa trên những tiêu chí đó.
Và hiệu quả mang lại đã đáp ứng được mục đích đề ra.
Đời sống kinh tế của dân cũng đang.
Gặp nhiều khó khăn.
Thứ hai nữa là về cơ sở hạ tầng các trường trạm thì cũng chưa đảm bảo điều kiện.
Trong quá trình đó thì mình vào thì cùng với ban chấp hành Đảng bộ.
Hoạt động của nhiệm kỳ cũng như là hàng năm là xây dựng lại kế hoạch phát triển.
Tế xã hội của xã.
Xã cũng đã được công nhận là xã xây dựng xã đạt chuẩn quốc gia về y tế.
Xây dựng được một trường để đạt trường quốc gia.
Và trong đó cũng xây dựng các làng bản để đạt cái tiêu chuẩn văn hóa.
Thủy lợi thì cũng đã được nâng cấp, tu sửa đảm bảo tưới tiêu rất ổn định.
Một cái nữa là ở đấy thì cùng với ban chấp hành.
Chúng tôi cũng đã vận động người dân khai hoang phục hóa được hơn 50 ha.
Cái diện tích để bỏ hoang trước đây.
Chỉ tính riêng từ năm 2010 đến nay, tỉnh đã luân chuyển về huyện 50 đồng chí.
Luân chuyển từ huyện về tỉnh 56 đồng chí, luân chuyển ngang 28 đồng chí.
Rất nhiều sở ban ngành địa phương trong tỉnh cũng thực hiện tốt công tác.
Theo đánh giá của Tỉnh ủy Nghệ An, công tác điều động, luân chuyển cán bộ.
Đã tạo chuyển biến tích cực về nhận thức, từng bước khắc phục tư tưởng cục bộ.
Khép kín trong công tác cán bộ ở các cấp, các ngành, địa phương, đơn vị.
Góp phần đào tạo, rèn luyện, thử thách cán bộ trong thực tiễn.
Định hình phương pháp lãnh đạo, chỉ đạo sâu sát, toàn diện hơn.
Những chuyển biến trong công tác cán bộ tại tỉnh Nghệ An đã khẳng định chủ trương.
Luân chuyển cán bộ gắn với bố trí người đứng đầu không phải là người địa phương.
Là một chủ trương đúng.
Tôi thấy là cái chỗ này chủ trương rất là đúng đắn. Thứ nhất là mình giải quyết được cái vấn đề cái lãnh đạo không phải là người địa phương.
Cũng là một cái cơ hội để anh em đi tăng cường để thử thách mình xem làm được không.
Chủ trương này rất là đúng. Một là đối với cái người đứng đầu là làm việc có quyết đoán.
Cũng như khi nãy nói trước là không phải người địa phương là làm việc về phải nói rằng quyết đoán.
Thứ hai nữa là cũng không vướng mắc gì cả cái vấn đề là anh em dòng tộc.
Có những cái đó là làm việc chắc chắn thể hiện hơn.
Kết quả luân chuyển cán bộ tại các địa phương, đơn vị có cán bộ luân chuyển đến của tỉnh Nghệ An cho thấy.
Nhìn chung tình hình kinh tế xã hội, quốc phòng an ninh, xây dựng Đảng và hệ thống chính trị có chuyển biến tích cực.
Công tác lãnh đạo, quản lý, điều hành từng bước được chấn chỉnh.
Đi vào nền nếp, kỷ luật, kỷ cương, bảo đảm dân chủ.
Những nơi trì trệ, chậm phát triển, phức tạp kéo dài được khắc phục kịp thời.
Cán bộ luân chuyển giữ cương vị chủ chốt cấp ủy, chính quyền hoặc bố trí cả ba chức danh chủ chốt không phải người địa phương.
Công tác lãnh đạo chỉ đạo có nhiều thuận lợi, phong trào thi đua thiết thực, hiệu quả.
Bộ mặt địa phương khởi sắc, được cán bộ, đảng viên, nhân dân ghi nhận.
Thưa quý vị, thực tiễn cho thấy.
Cán bộ không là người địa phương có nhiều ưu điểm và thuận lợi hơn trong công tác.
Nhất là phòng ngừa rủi ro, ngăn chặn được tình trạng cục bộ, người nhà, người thân, lợi ích nhóm.
Làm ảnh hưởng tới công tác cán bộ và điều hành các hoạt động kinh tế xã hội ở địa phương.
Cán bộ tại chỗ dù có khách quan, có muốn liêm khiết, đôi khi cũng khó thực hiện vì bị tác động bởi các mối quan hệ sẵn có.
Vì thế, để đảm bảo tính khả thi, hiệu quả, có sức lan tỏa lớn trong thời gian tới.
Nghệ An tiếp tục đổi mới tư duy, nhận thức, hoàn thiện nội dung, phương pháp đánh giá cán bộ.
Theo hướng tinh gọn, dễ hiểu, sát với tình hình thực tế, gắn trách nhiệm của tập thể với trách nhiệm cá nhân.
Để các tổ chức cơ sở đảng, đảng viên soi dọi, đánh giá cán bộ sâu sát hơn.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình cũng đã hết.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.